Liên tiếp trong 3 năm từ năm 2017 đến nay, người nuôi cá lồng trên sông Đà thuộc xã Xuân Lộc, huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ đã phải gánh chịu những thiệt hại nặng nề do diễn biến bất thường của thời tiết khiến nước sông cạn.
Người nuôi cá như ngồi trên đống lửa vì khả năng cá bị chết vì thiếu nước rất cao, nhiều hộ có nguy cơ phá sản.
Nơi đây trước kia là một vùng nuôi cá lồng rộng lớn, nhộn nhịp người nuôi, người thăm, mua cá lồng.
Nhưng sau những thiệt hại liên tiếp vừa qua, giờ đây khúc sông này chỉ còn lại những lồng cá ngổn ngang nằm la liệt, phơi mình trên cát.
Ông Dương Tiến Dũng, chủ của 17 lồng cá ngậm ngùi cho biết, nước sông Đà rút mạnh, nhiều roi cát giữa sông nhô lên, khiến cho người nuôi cá lồng phải vất vả ứng phó.
Theo ông Dũng, nếu nước sông Đà tiếp tục cạn như hiện nay sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng đến nghề chăn nuôi cá lồng.
ông dương tiến dũng chủ của mười bảy lồng cá ngậm ngùi cho biết nước sông đà rút mạnh nhiều roi cá lồng
Tình trạng khan cạn nước sông Đà trong thời gian gần đây đang gây ra nhiều khó khăn cho các hộ nuôi cá lồng trên sông Đà.
Như chi phí chăn nuôi tăng, sản lượng cá giảm, nhiều hộ có nguy cơ cụt vốn và không thể tái đàn.
Do đó rất cần có sự hỗ trợ giúp đỡ của các đơn vị liên quan về kinh phí, vốn vay và kỹ thuật ứng phó với tình trạng này.